Tại Việt Nam hiện có khoảng 3 triệu trẻ em mắc tật khúc xạ về mắt cần được chỉnh kính.
Tỷ lệ này ở các thành phố lớn lên tới 60.
Các chuyên gia nhãn khoa nhấn mạnh, độ tuổi học sinh là giai đoạn độ cận tiến triển nhanh.
Có thể dẫn tới các biến chứng gây mù lòa nếu không được phụ huynh chú ý.
Đây cũng là chủ đề chính trong hội thảo nâng cao nhận thức chăm sóc và bảo vệ mắt cho trẻ em.
Vừa được tổ chức tại Bệnh viện Mắt Hà Nội 2.
Cận thị thường xảy ra ở đối tượng học sinh sinh viên.
Ngoài ra, còn có tới 70% trẻ bị lác có kèm theo các tật khúc xạ.
Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra, hiện nay có khoảng từ 2 đến 3 triệu trẻ bị lác.
Chiếm khoảng 2 bốn tổng dân số nước ta.
Đáng nói, hiện tượng này đang có xu hướng gia tăng và nhiều trẻ không được khám chữa kịp thời.
Đã gây ảnh hưởng nặng nề cả về thẩm mỹ và thị lực.
Thậm chí dẫn đến nhược thị, gây mất thị lực vĩnh viễn.
Tại hội thảo, các chuyên gia về mắt đã chia sẻ kinh nghiệm.
Cũng như nêu rõ các triệu chứng, các bệnh lý về mắt cho phụ huynh và trẻ em.
Nhằm nâng cao nhận thức bảo vệ đôi mắt cho các em.
Cũng như cập nhật các kiến thức về chăm sóc, các công nghệ điều trị sớm nhiều bệnh lý mắt.
Để giúp trẻ em được điều trị tối ưu nhất, chủ động ngăn ngừa biến chứng mù loà sau này.